Chiều ngày 3 tháng 4 theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã tới thủ đô Bruxelles, Vương quốc Bỉ.
Bắt đầu chuyến thăm và làm việc tại Nghị viện châu Âu EP theo lời mời của Chủ tịch EP Antonio Tajani.
Ngay sau khi xuống sân bay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc hội kiến với Chủ tịch Hạ viện Vương quốc Bỉ Siegfried Backer tại trụ sở Hạ viện Vương quốc Bỉ.
Chào mừng Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam tới Bỉ.
Chủ tịch Hạ viện Bỉ nhấn mạnh, quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Bỉ được bắt đầu từ năm 19.
Đây là thời điểm để hai nước mở rộng hợp tác sang các lĩnh vực mới, cùng nhau ký kết các hiệp định hợp tác trong các lĩnh vực, đặc biệt là nông nghiệp.
Nông nghiệp là lĩnh vực tiềm năng và hết sức quan trọng trong phát triển kinh tế của hai nước.
Ngoài ra, hai nước cũng hợp tác rất chặt chẽ trong các lĩnh vực.

Nhấn mạnh vừa qua, hai nước đã hợp tác thành công trên rất nhiều lĩnh vực.
Kim ngạch xuất nhập khẩu hai chiều tăng liên tục, năm 2018 đã đạt 2,8 tỷ đô la Mỹ.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn thời gian tới quan hệ hai nước sẽ được nâng lên tầm cao mới trong tất cả các lĩnh vực.
Đồng thời đẩy mạnh hợp tác trong những lĩnh vực Bỉ có tiềm năng và Việt Nam có nhu cầu như năng lượng tái tạo.
Điện gió, điện mặt trời, vì điều kiện tự nhiên của Việt Nam rất phù hợp để khai thác các loại năng lượng này.
Tại hội kiến, hai nhà lãnh đạo đã trao đổi về EVFTA.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ mong muốn Quốc hội Bỉ tiếp tục ủng hộ.
Có tiếng nói để thúc đẩy Nghị viện châu Âu có kế hoạch sớm phê chuẩn hiệp định này.
Bởi việc phê chuẩn sẽ mang lại lợi ích thiết thực cho cả Việt Nam, Bỉ và Liên minh châu Âu EU.
Đánh giá EVFTA có vai trò quan trọng, Chủ tịch Hạ viện Bỉ cho biết các bên sẽ cân nhắc hoàn tất thủ tục phê chuẩn.
Trong thời điểm đầu nhiệm kỳ của Nghị viện châu Âu sắp tới, Bỉ sẽ làm hết sức mình để thúc đẩy tiến trình này.